Trong ngày và đêm nay, khu vực phía Bắc của Vịnh Bắc Bộ sẽ tiếp tục có mưa rào và dông diện rải rác.
Thời tiết xấu, tầm nhìn xa giảm thấp cùng với các hiện tượng thời tiết nguy hiểm như lốc xoáy và gió giật mạnh có thể đi kèm trong cơn dông sẽ là những điều kiện bất lợi cho các hoạt động của tàu thuyền trên biển.
Vì vậy các tàu thuyền cần tránh đi vào vùng biển nguy hiểm này.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.